Tại New York, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dưới sự chủ trì của Việt Nam đã tiến hành họp thông qua nghị quyết về gia hạn hoạt động của phái bộ Liên Hợp Quốc tại Síp và nghe báo cáo về hoạt động của phái bộ Liên Hợp Quốc tại Libya.
Hội đồng Bảo an đã biểu quyết nhất trí thông qua nghị quyết số 2506 về gia hạn hoạt động của phái bộ Liên Hợp Quốc tại đảo Síp đến ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Phái bộ Liên Hợp Quốc tại đảo Síp được thành lập vào năm 1964 theo nghị quyết số 186 của Hội đồng Bảo an với các nhiệm vụ chính là đóng góp cho việc ngăn ngừa xung đột, duy trì và phục hồi thực thi luật pháp, trật tự, đồng thời khôi phục các điều kiện bình thường tại đảo Síp.
Cũng tại phiên họp vào sáng ngày 30 tháng 1, Hội đồng Bảo an đã nghe báo cáo về hoạt động của phái bộ Liên Hợp Quốc tại Libya.
Đại diện đặc biệt của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc kiêm người đứng đầu của phái bộ Liên Hợp Quốc tại Libya, ông Ghassan Salame cho biết đã có tiến triển quan trọng cho giải pháp chính trị ở Libya sau khi Hội nghị quốc tế Berlin ngày 19 tháng 1 đã được tuyên bố chung kêu gọi các bên đạt thỏa thuận ngừng bắn dài hạn, tôn trọng lệnh cấm vận vũ khí và sớm trở lại đàm phán hòa bình.
Trong phát biểu, các nước thành viên Hội đồng Bảo an bày tỏ quan ngại về việc chiến sự vẫn tiếp diễn, kêu gọi các bên tại Libya sớm đạt thỏa thuận ngừng bắn dài hạn và nhấn mạnh việc phải bảo đảm tuân thủ lệnh cấm vũ khí.